Thưa quý vị và các bạn, trong vài năm trở lại đây, các dịp nghỉ lễ thường kéo dài trong nhiều ngày.
Do đó, nhu cầu đi du lịch của người dân ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, tình trạng cháy phòng, hết giá, cạn vé máy bay là những cụm từ thường thấy trong những ngày này.
Vậy tại sao tình trạng loạn giá vẫn cứ xảy ra?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe trao đổi từ biên tập viên Hoàng Trang và chuyên gia của chương trình.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trang.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Khánh Thư.
Thưa quý vị và các bạn, nghỉ lễ là thời điểm các thành viên trong gia đình đều được nghỉ ngơi.
Chính vì thế, việc cùng nhau chọn một địa điểm để đi du lịch là một gợi ý không tồi.
Bên cạnh đó, tình trạng loạn giá cũng khiến cho niềm vui đó khó có thể trọn vẹn.
Tình trạng loạn giá xảy ra từ vé tàu xe, giá phòng nghỉ, khách sạn đến giá ăn uống, dịch vụ.
Chen trúc, đông đúc tại các điểm mua bán vé, tại các cửa ngõ ra vào của các thành phố lớn.
Là điều bất cứ ai cũng từng chứng kiến mỗi dịp nghỉ lễ.
Do nhu cầu đi lại, nghỉ ngơi, du lịch đông. Do đó, nhiều dịch vụ từ vé tàu xe, vé máy bay cũng tăng giá.
Nếu không, bạn sẽ bị nhồi nhét vào các chuyến xe mà ngay cả chân cũng khó có chỗ.
Không muốn rơi vào tình cảnh cạn vé, sốt vé hay vé cao mà vẫn khan hiếm, đặt phải mua sớm hoặc đặt trước.
Năm nay kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày.
Một số điểm du lịch như Nha Trang, Đà Nẵng, Phú Quốc, Quy Nhơn, giá vé vào các ngày 27 và 28 tháng 4.
Ngày bắt đầu kỳ nghỉ lễ cao gấp 2 lần.
Thậm chí có chặng bay còn cao gấp từ 4 đến 5 lần ngày bình thường.
Đó là chưa kể đến giá dịch vụ tại một số địa điểm như được niêm yết trên một hành tinh nào đó.
Tuy thời gian qua, nhiều địa phương đã có nỗ lực kiểm soát tình trạng chặt chém khách.
Song vẫn như muối bỏ bể khi nhu cầu quá tải.
So với mọi lần thì hôm nay có lâu hơn và giá vé có tăng so với mọi ngày.
Có một số các địa phương trong những cái thời điểm cao điểm thì cũng có xảy ra.
Cái tình trạng là chặt chém hoặc là khách du lịch đến thì không đủ điều kiện để phục vụ.
Nếu mà chúng ta lại ngại va chạm mà lại ngại mất thời gian để báo cáo chính quyền sở tại.
Thì chính quyền sở tại cũng không biết, mà cuối cùng là vô hình dung chúng ta vẫn tiếp tục là.
Không góp phần để đẩy lùi những cái hiện tượng như thế.
Chúng tôi đã có bước chuẩn bị rất là tốt, đã mời tất cả các cái doanh nghiệp hoạt động kinh doanh du lịch đến.
Và đã cái việc mà một con sâu làm rầu nồi canh sỏi ảnh hưởng rất là lớn đến cái du lịch Quảng Bình.
Và tất cả các doanh nghiệp cần phải là đảm bảo cái giữ vững giá và không được xảy ra hiện tượng chặt chém.
Vâng, thưa tiến sĩ chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long.
Có thể thấy là vấn đề loạn giá thì không phải là vấn đề mới xảy ra thời gian gần đây.
Theo ông thì nguyên nhân nào khiến cho tình trạng này vẫn còn tiếp diễn?
Và đặc biệt là trong những dịp nghỉ lễ Tết cũng như là cao điểm mùa du lịch ạ.
Ta thấy trong những ngày lễ Tết ý, thì thường thường cái việc loạn giá nó là bệnh nan y hiện nay, nan giải.
Từ trước đến nay lặp đi lặp lại nhiều lần.
Giá cả thì nó phụ thuộc vào quan hệ cung cầu.
Khi mà trong những ngày lễ Tết thì mọi người đều được nghỉ thì người ta cũng tìm đến những nơi vui chơi giải trí.
Cầu thì tăng rất là mạnh mà trong đó nguồn cung thì có hạn.
Ví dụ như bãi đỗ xe thì chỉ có vẫn là chỗ đó thôi, hay là những phòng nghỉ, những khách sạn vẫn như vậy.
Thế thì lợi dụng cái lúc mà quan hệ cung cầu mất cân đối hay là căng thẳng, cầu lớn hơn cung.
Thì những cái chủ sở hữu, những cái chủ quản nhà hàng quản lý đó thì người ta lợi dụng.
Người ta đưa ra một cái giá rất là cao ngất ngưởng trên trời.
Thế thì đưa ra một cái giá đó thì chúng ta thấy là trong cái bối cảnh cả năm có một vài lần.
Mà đưa gia đình đi vãn cảnh, đi du lịch, đi tham quan thì cũng buộc lành phải chấp nhận.
Mà cái sự chấp nhận này là một sự chấp nhận miễn cưỡng.
Cho nên nguyên nhân cơ bản của nó theo tôi nghĩ là do quan hệ cung cầu.
Mà chính cung cầu đó nó làm cho cái sự biến động, sự loạn giá trong những cái ngày nghỉ Tết nó xảy ra.
Trong cuộc sống thì người ta vẫn hay nói là những cái đơn vị kinh doanh du lịch.
Thì họ thường có những cái chiêu trò để mà chặt chém du khách.
Đặc biệt là trong những dịp lễ Tết hay là mùa cao điểm mùa du lịch.
Vậy thì theo ông là cái trách nhiệm nào, trách nhiệm thuộc về đơn vị nào để xử lý những cái vấn đề này?
Những hiện tượng này xảy ra như vậy thì trách nhiệm một là cái cơ quan quản lý thị trường.
Hai là các cơ quan quản lý giá của các địa phương.
Ở các địa phương, ở các gì, ở tỉnh, thành, quận, huyện thì là những cái đơn vị phải chịu trách nhiệm.
Cho nên đối với chúng ta một kinh nghiệm mà tôi biết là từ trước nay thì nhà nước ta các chính sách không thiếu.
Hoàn toàn đầy đủ.
Người ta không sợ chính sách, nhưng mà người ta sợ nhất là người thực thi chính sách.
Trên thực tế thì tại một số địa phương thì bảng giá đã được niêm yết.
Cũng như là đã có đường dây nóng để cho người dân có thể.
Phản ánh lại những cái vấn đề liên quan đến loạn giá.
Tuy nhiên là dường như là những cái biện pháp này thì chưa thể bao quát được hết.
Vậy thì theo ông, chúng ta có cái biện pháp nào để mà chấm dứt được cái tình trạng loạn giá?
Đặc biệt là trong những dịp nghỉ lễ Tết sắp tới ạ.
Ta thấy trước hiện tượng loạn giá thì nhiều cơ quan chức năng cũng đã sử dụng và xử lý rất nhiều biện pháp.
Và các cơ quan chức năng cũng tương đối là đau đầu về cái chuyện này.
Người ta đưa ra rất nhiều giải pháp rất cụ thể.
Ví dụ phải công khai giá.
Công khai giá bằng cách gì?
Niêm yết một cách công khai để cho người biết.
Ví dụ giá gửi vé xe là bao nhiêu, hay là thuê giá phòng bao nhiêu, hay tất cả những cái.
Thế thì mặc dầu những cái hiện tượng và biện pháp này lặp đi lặp lại rất nhiều mà hàng năm tại sao vẫn xảy ra như vậy?
Thế thì theo quan điểm cá nhân tôi thì thứ nhất là các cơ quan là phải chưa thực sự, chưa thực tâm.
Phải nói thẳng như vậy.
Còn thờ ơ.
Nếu mà vào cuộc một cách mạnh mẽ và có chế tài thực sự thì tôi nghĩ chắc chắn là sẽ xử lý được.
Theo quan điểm cá nhân tôi đấy, thì khi có sự cố mà xảy ra như vậy.
Mà những cái người mà đã có những cái phương pháp, phương tiện để liên hệ với các cơ quan trách nhiệm mà ta không xử lý giải quyết.
Thì cũng cần có những địa chỉ.
Có nghĩa là cơ quan thanh tra vào cuộc.
Có những điện thoại khác để giám sát những cái cơ quan mà không thực thi tốt.
Thế thì thậm chí thì bằng những hình thức nếu mà nhẹ thì như thế nào, mà nặng như thế nào.
Mà cầm có thể tôi nghĩ là loại bỏ những loại công chức như thế này.
Mà không làm tròn trách nhiệm trước những cái hiện tượng mà gọi là.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn.
Cứ có đông dân đi du lịch là vé các loại đều cháy hoặc tăng cao mà chả có lý do nào chính đáng.
Việt Nam dù là quốc gia có nhiều điểm du lịch nổi tiếng được bạn bè thế giới biết đến.
Song cũng là quốc gia có dịch vụ chưa chuyên nghiệp.
Khiến cho tỷ lệ khách nước ngoài quay trở lại lần hai thuộc diện thấp.
Đã đến lúc ngành dịch vụ tại các điểm du lịch cần nhận thức đúng hơn.
Quản lý giá cả chặt chẽ hơn.
Để ngày lễ thực sự là ngày nghỉ ý nghĩa.